Đoan như lốc xoáy, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang hoạt động với cường độ trung bình, tiếp tục tạo ra những cơn mưa rào và dông về chiều và tối ở khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ, với diện mưa xảy ra ở mức rải rác.
Còn trong ngày, nền nhiệt cao nhất ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 33 đến 34 độ, còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển ở các vùng biển phía Nam, khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vịnh Thái Lan, thậm chí là cả khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, tiếp tục có mưa rào và dông rải rác, tập trung chính trong thời điểm chiều tối và đêm.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa, có nắng, gió hướng nam với cường độ yếu là cấp 3 đến cấp 4.
Vì thế mà sóng biển thấp dưới 2 mét, thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.